Theo Tổng cục Hải quan, đến nay đã có 40 ngân hàng thương mại phối hợp thu với cơ quan hải quan.
Và trong đó có 25 ngân hàng thực hiện thu bằng phương thức điện tử 24 trên 7.
số thuế thu bằng phương thức điện tử hiện đạt hai trăm mười chín chín trăm linh bốn tỷ đồng
904 tỷ đồng, chiếm sấp xỉ 94% số thu của Tổng cục Hải quan trong cùng thời điểm.
cập nhật của tổng cục hải quan hết tháng tám năm hai nghìn mười chín
Hiện nay, Tổng cục Hải quan đã cung cấp 172 trên 192 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Chiếm 90% tổng số thủ tục hành chính, triển khai tại 100% tri cục hải quan.
Trong số đó có 163 dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cho phép tiếp nhận, xử lý hồ sơ.
Thanh toán thuế phí lệ phí và trả kết quả hoàn toàn thông qua mạng internet.
Cùng với đó, các thủ tục hành chính cốt lõi như thông quan hàng hóa, thu thuế xuất nhập khẩu.
Đã được cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4, là mức độ cao nhất theo phân loại của Bộ Thông tin và Truyền thông.